Dưới sự chủ trì của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, Quốc hội đã nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Kiểm toán Nhà nước.
Cũng trong buổi làm việc, Quốc hội đã nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật thư viện.
Về luật kiểm toán nhà nước, đa số ý kiến tán thành việc sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Một số ý kiến đề nghị xác định rõ địa vị pháp lý của kiểm toán nhà nước trong cơ chế phân công quyền lực nhà nước.
Từ đó xác định mô hình, sửa đổi toàn diện điều khoản của luật cho phù hợp với tư tưởng của hiến pháp và cần tiếp tục hoàn thiện, sửa đổi.
Theo hướng kiểm toán nhà nước là cơ quan độc lập, chỉ tuân thủ pháp luật, bổ sung các quy định cụ thể về công khai báo cáo kiểm toán và quy trình thực hiện các khuyến nghị của báo cáo kiểm toán.
Một số ý kiến cho rằng việc sửa đổi luật là chưa thực sự cần thiết vì sau 3 năm thực hiện.
Cơ bản luật vẫn phù hợp với thực tiễn.
Nhiều nội dung sửa đổi liên quan đến các luật chuyên ngành, nhưng dự thảo luật chưa quy định rõ.
Cụ thể, để đảm bảo thống nhất, nhiều sửa đổi quan trọng chưa nhận được sự đồng tình của chính phủ.
Có ý kiến đề nghị không nên bổ sung các quy định liên quan đến luật khác.
Mà nên tổng kết, đánh giá vướng mắc trong thực tiễn để sửa đổi chính các luật đó.
Về luật thư viện năm 2012, dự án luật thư viện đã được đưa vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh của Quốc hội khóa 13.
Nhưng do phạm vi điều chỉnh và một số vấn đề của dự thảo luật chưa được làm rõ.
Nên Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 13 đã đề nghị đưa ra khỏi chương trình.
Đến nay, dự án luật đã được chuẩn bị đảm bảo điều kiện trình Quốc hội.
Ủy ban nhất trí với sự cần thiết xây dựng luật thư viện nhằm cụ thể hóa hiến pháp năm 2013.
Và tạo khung pháp lý mới để phát triển sự nghiệp thư viện, phát triển văn hóa đọc.
Phục vụ việc học tập suốt đời của người dân, khắc phục bất cập trong thực tiễn hoạt động thư viện.
Đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế.
Ngay sau khi nghe báo cáo tại hội trường, các đại biểu đã thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Luật Kiểm toán Nhà nước và dự án Luật Thư viện.
Một số ý kiến cho rằng chất lượng dự án luật chưa bảo đảm nên đề nghị nghiên cứu tiếp, chưa trình Quốc hội.
Ở cái điều 71 về quy định xử lý vi phạm.
Thì ở trong này thì quy định một cái khoản mới là chính phủ ban hành nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực kiểm toán nhà nước.
Thế thì tôi mới lại quay trở lại là không hiểu là về mặt luật.
Cái luật xử phạt vi phạm hành chính thì chiểu theo cái này thì vắt ra theo cái này.
Hay là lại lấy cái nghị định này trên cái luật đấy và cái luật xử phạt vi phạm hành chính để vắt ra một cái nghị định.
Bố là cái này, mẹ là cái luật kia.
Xong rồi ra con là cái nghị định để xử phạt.
Cái này thì không hiểu là nó như nào.
Thì tôi thấy là vướng.
Có ý kiến cho rằng luật kiểm toán nhà nước đã quy định điều khoản để kiểm toán nhà nước thực hiện nhiệm vụ phòng chống tham nhũng.
Nên cần rà soát các điều khoản dự thảo luật đang bổ sung để hạn chế tối đa việc dẫn chiếu lại các quy định trong luật phòng chống tham nhũng.
Dẫn đến trùng lặp không cần thiết.
Còn về chức năng về phòng chống tham nhũng của kiểm toán thì trong.
Luật phòng chống tham nhũng vừa rồi sửa đổi thì chúng ta cũng đã quy định tương đối.
Cũng đã quy định rồi đúng không ạ?
Từng cơ quan một chức năng nhiệm vụ như thế nào thì cũng đã có quy định rồi.
Nếu quy định được thêm trong luật kiểm toán nữa thì cũng tốt.
Nhưng mà hiện nay trong cái luật phòng chống tham nhũng thì cũng đã quy định chức năng của kiểm toán nhà nước.
Cái việc gì việc gì rồi.
Thì tôi thấy cái đó là cũng nên cân nhắc thêm.
Với những gì đã trình.
Và đánh giá thêm cái quan hệ giữa kiểm toán nhà nước.
Trung ương và khu vực với cái lập, chấp hành, kế toán, kiểm toán ngân sách địa phương.
Chúng ta làm dày dặn cái này lên.
Để tăng cường cái việc mà kiểm soát quyền lực và cái chức năng nhiệm vụ của không chỉ Quốc hội.
Hội đồng nhân dân các cấp trong cái việc giám sát tài chính công.
Đa số ý kiến cho rằng do đặc thù của Việt Nam nên có hai cơ quan là thanh tra các cấp.
Và kiểm toán nhà nước trong tổ chức bộ máy nhà nước.
Cơ quan thanh tra và.
Kiểm toán nhà nước có vị trí, chức năng, nhiệm vụ khác nhau.
Được quy định bởi tại hai luật khác nhau.
Nhưng khi thực hiện nhiệm vụ, nếu không phân định rõ.
Sẽ trùng lặp về đối tượng thanh tra, kiểm toán.
Vì đều là tài chính, tài sản công.
Trồng chéo về đơn vị được thanh tra, kiểm toán.
Vì đều là đơn vị quản lý.